Ngày hôm nay, quân đội Israel thông báo thực hiện một đợt không kích xuyên đêm nhằm vào khu vực.
Sultanie ở miền nam Liban và loại bỏ Ali Ahmed Hussein, chỉ huy cấp cao của lữ đoàn Radwan thuộc phong trào Hezbollah.
Thông báo nêu rõ Hussein là nhân vật chỉ huy trực tiếp các cuộc tấn công của Hezbollah nhằm vào miền Bắc Israel trong những tháng vừa qua.
Ngoài nhân vật này còn có hai tay súng khác thiệt mạng trong cuộc không kích bằng máy bay chiến đấu của IDF.
Trong khi đó, hãng thông tấn quốc gia Liban NNA đưa tin máy bay IDF đã tấn công một ngôi nhà không có người tại Sultaniye.
Phá hủy ngôi nhà và công trình xung quanh, ảnh hưởng tới ít nhất 8 hộ dân.
Giao tranh giữa Israel và Hezbollah nổ ra sau khi xung đột giữa Hamas và Israel bùng phát.
đến nay trên ba trăm sáu mươi người tại liban và hàng chục người tại israel thiệt mạng